Nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và Tết Kỷ Hợi 2019.
Hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang cùng các đồng chí đồng hương tỉnh Long An đang công tác.
Tại các cơ quan trung ương và ngoài tỉnh đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao.
Và biểu dương sự nỗ lực của tập thể Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Phó Thủ tướng đề nghị năm 2019, Long An phải tăng tốc, bứt phá mạnh mẽ.
Phấn đấu đạt tăng trưởng GRDP cao hơn năm 2018. Đồng thời tin tưởng rằng với sự đóng góp đầy nhiệt huyết.
Của những người con Long An cùng với Đảng bộ, chính quyền, nhân dân trong tỉnh.
Sẽ chung sức xây dựng Long An phát triển toàn diện và trở thành địa chỉ tin cậy hiệu quả của nhà đầu tư.
Phó Thủ tướng gửi đến Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang và nhân dân Long An.
Lời chúc mừng năm mới sức khỏe, thành công và đạt nhiều thắng lợi mới.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đến thăm chúc Tết Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Long An.
Gửi đến cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang Long An và gia đình lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới.
Sức khỏe, hạnh phúc, thành công, nhiều thắng lợi mới.